Hòa chung niềm vui hân hoan của tuổi thơ trên mọi miền đất nước ngày quốc tế thiếu nhi.
Sáng ngày 1 tháng 6, ngày đầu tiên của tháng hành động vì trẻ em năm 2019.
Tại Hồ Hoàn Kiếm, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp tổ chức lễ phát động chiến dịch hành động vì trẻ em khai mạc hè năm 2019.
Trong buổi sáng nay, tại lễ phát động đã diễn ra nhiều hoạt động như tập huấn kỹ năng tự vệ cho trẻ.
Chống xâm hại và bạo lực tình dục.
Một trong những ý nghĩa của chiến dịch hành động vì trẻ em năm 2019 là nâng cao nhận thức gia đình.
Nhà trường và cộng đồng, ngăn chặn bạo lực học đường, phòng tránh xâm hại trẻ em.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm nâng cao nhận thức, tăng cường trách nhiệm và năng lực của gia đình.
Nhà trường, cán bộ phụ trách và thiếu niên nhi đồng trong tham gia phòng ngừa.
Ngăn chặn các hành vi bạo lực học đường, xâm hại.
Thông điệp được đưa ra sau lễ phát động là chúng ta hãy thôi nói, hãy thực sự bảo vệ trẻ bằng những việc làm thiết thực.
Từ tháng 6 cho đến tháng 8 năm 2019. Trong 3 tháng như vậy thì với 5 nhóm nội dung sẽ được triển khai.
Ngoài các nội dung mà chúng ta trong cái lễ phát động ngày hôm nay cũng như là tổng kết chiến dịch thì chúng ta sẽ có nhóm các hoạt động để cung cấp những kiến thức, những cái tài liệu cần thiết.
Để nâng cao kỹ năng cho người lớn cũng như là trẻ em trong cái việc là tự phòng chống, tự vệ trước những cái hành vi mà xâm hại, bạo lực.
Ở nước ta hiện nay đang có tới 17 cơ quan bảo vệ trẻ em. Tuy nhiên, khi trẻ em không được an toàn hay bị xâm hại, gia đình người thân của các em không biết phải kêu ai.
Do đó, sau lễ phát động này, các tổ công tác cần đi vào những hoạt động thực chất và hiệu quả, có sự giám sát, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị trong việc thực hiện quyền trẻ em.
Đặc biệt là quyền được bảo vệ, quyền được sống an toàn của trẻ em.